Bộ Tài chính vừa bãi bỏ 21 văn bản quy phạm pháp luật trong lĩnh vực thuế.
Quản lý tài sản công và quản lý nợ công hải quan.
Văn bản quy phạm pháp luật bao gồm sửa đổi bổ sung quy định về giảm thuế tiêu thụ đặc biệt.
Kế toán thuế giá trị gia tăng đối với hoạt động xây dựng cơ bản, sản xuất chế biến sản phẩm nông lâm nghiệp.
Trong số 21 văn bản có hai quyết định về việc bãi bỏ ban hành biên lai thuế môn bài.
Và việc dừng hoàn thuế tiêu thụ đặc biệt đối với thuốc lá điếu sản xuất trong nước có nhãn mác nước ngoài xuất khẩu.
Thông tư cũng đã bãi bỏ toàn bộ 6 văn bản quy phạm pháp luật trong lĩnh vực quản lý tài sản công.
Như hướng dẫn việc nộp tiền thuê đất, góp vốn liên doanh bằng giá trị quyền sử dụng đất của tổ chức, hộ gia đình, cá nhân trong nước.
Nội dung trên có hiệu lực thi hành kể từ ngày 10 tháng 1 năm 2020.